Thưa quý vị, Đồng Nai đang đẩy nhanh công tác tiêm vaccine ngừa Covid-19.
Hướng đến việc thực hiện công dân vaccine.
Trên tinh thần người nào tiêm đủ hai mũi vaccine mới được ra đường.
Khi địa phương chuyển sang giai đoạn nới lỏng giãn cách.
Theo đó, nhiều giải pháp đã được lãnh đạo tỉnh và các ngành chức năng xác định.
Để đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine đúng kế hoạch đề ra.
Trong đó có việc tổ chức tiêm tất cả các ngày trong tuần.
Kể cả thứ bảy, chủ nhật và ngày lễ.
Không giới hạn số lượng mũi tiêm trong buổi tiêm, ngày tiêm.
Đảm bảo nhân lực thay thế khi cần thiết để công tác tiêm chủng hoạt động liên tục.
Ngoài yếu tố nhanh chóng thần tốc, còn phải đảm bảo an toàn phòng dịch.
Nhằm phòng chống lây nhiễm dịch bệnh tại các điểm tiêm.
Đạt hiệu quả tiêm chủng cao, để nhanh tốc độ bao phủ vaccine tạo miễn dịch cộng đồng.
Và mục tiêu công dân vaccine của Đồng Nai sớm được thực hiện.
Để đưa mọi hoạt động trở lại trạng thái bình thường mới.
Hiện ngành y tế đang dùng nhân lực vật lực để nhanh tiến độ tiêm chủng.
Với mỗi ngày khoảng 100.000 mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Nhằm đạt được mục tiêu 100% người dân từ 18 tuổi trở lên trong toàn tỉnh.
Được tiêm mũi một trước ngày 15 tháng 9.